Tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan đã bắt tạm giam và khám xét chỗ ở.
Đối với Trần Công Xuân, tức Chín Xuân, sinh năm 1969, trú phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Xuân là chủ mưu trong vụ đốt nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt.
Liên quan đến vụ đốt nhà đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt.
Xảy ra vào tháng 9 năm 2020, Công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố vụ án để điều tra.
Hai nghi can liên quan đến vụ án gồm Nguyễn Quốc Tài Nguyên sinh năm 2000.
Và Hồ Thanh Hải sinh năm 1988 cùng chú tại quận Thốt Nốt.
Trong đó, Hồ Thanh Hải đã bị bắt tạm giam để điều tra.
Còn Nguyên đang chấp hành án tù giam về tội cố ý gây thương tích trong một vụ án khác.